Sáng nay mùng 2 tháng 11, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo tổng kết chỉ thị số 39, chủ trì hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị.
Đánh giá tình hình thực hiện công tác hợp tác với nước ngoài về pháp luật, cải cách hành chính.
Cải cách tư pháp và hoàn thiện dự thảo báo cáo trước khi trình Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Ban Bí thư.
Nhấn mạnh tinh thần của chỉ thị số 39 đến nay vẫn còn nguyên giá trị, Phó Thủ tướng nêu rõ.
Trong bối cảnh quốc tế và khu vực có sự thay đổi nhanh chóng, yêu cầu đặt ra trong hợp tác quốc tế.
Là phải kết hợp được những hợp tác và đề cao cảnh giác, phòng ngừa tác động can thiệp của nước ngoài.
Vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Phó Thủ tướng đề nghị các cơ quan, tổ chức địa phương tiếp tục thực hiện chỉ thị số 39.
Nâng cao trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc Trung ương và tăng cường năng lực xây dựng pháp luật.
Cho đội ngũ cán bộ trong thực hiện hợp tác quốc tế, xây dựng và thực hiện các cơ chế giải pháp.
Bảo đảm sự chủ động, làm chủ có hiệu quả hoạt động hợp tác với nước ngoài về pháp luật.
Cải cách hành chính, cải cách tư pháp, ngay từ khâu đề xuất đến khâu tổ chức thực hiện.
Lựa chọn nội dung hợp tác phù hợp, gắn hoạt động hợp tác quốc tế với bảo vệ chính trị nội bộ.